Chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc công tác bảo đảm an ninh an toàn hàng không dân dụng 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Phương hướng và nhiệm vụ 6 tháng cuối năm.
Theo báo cáo của Ủy ban An ninh Hàng không Dân dụng Quốc gia.
trong sáu tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Công tác kiểm soát khai thác còn chưa bảo đảm tuyệt đối tuân thủ quy định.
Công tác phối hợp chia sẻ thông tin trong việc xử lý các vụ vi phạm giữa các cơ quan chức năng còn nhiều bất cập.
Tỷ lệ phi công nước ngoài cao có nguy cơ gây khó khăn trong việc kiểm soát, tiêu chuẩn hóa.
Phát biểu tại hội nghị.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã đề nghị các cơ quan liên quan.
Quyết liệt, nghiêm túc triển khai để thực hiện hiệu quả và đạt được các mục tiêu đề ra.
Bảo đảm tuyệt đối an ninh, an toàn hàng không.
Tiếp tục nâng cao công tác bảo đảm an ninh an toàn mạng thông tin hàng không.
Nghiêm túc xử lý các vấn đề nạn xe dù, cò mồi quanh khu vực sân bay.
Bộ Quốc phòng sớm trình Chính phủ văn bản thay thế nghị định quản lý tàu bay không người lái.
Các phương tiện bay siêu nhẹ phù hợp tình hình thực tiễn.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng tổ chức hội nghị sơ kết.
Và tôn vinh điển hình tiên tiến 5 năm thực hiện cuộc vận động phát huy truyền thống.
Cống hiến tài năng xứng danh bộ đội Cụ Hồ gắn với học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Giai đoạn 2014-2019, tham dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, đồng chí Hoàng Trung Hải, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Cùng dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đại tướng Lương Cường, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị và 203 tập thể cá nhân điển hình tiên tiến trong cuộc vận động.
5 năm qua, toàn quân quán triệt triển khai đồng bộ cuộc vận động.
Đã góp phần xây dựng quân đội vững mạnh về chính trị, sẵn sàng chiến đấu.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Thực hiện tốt cuộc vận động cũng là cơ sở để phát huy dân chủ, giữ nghiêm kỷ luật, xây dựng cơ quan, đơn vị vững mạnh toàn diện.
Góp phần xây dựng mối quan hệ đoàn kết gắn bó quân dân.
Thay mặt Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đánh giá cao vai trò, trách nhiệm của cấp ủy, chỉ huy, cơ quan chính trị.
Đã tích cực chủ động sáng tạo, chỉ đạo tham mưu, đề xuất và triển khai thực hiện có hiệu quả cuộc vận động.
Đồng thời biểu dương tinh thần đoàn kết, chung sức đồng lòng, ra sức khắc phục khó khăn, gian khổ, tự lực tự cường, sáng tạo, nỗ lực phấn đấu, học tập, rèn luyện, cống hiến của cán bộ chiến sĩ toàn quân.
Và tiếp tục phát huy cao bản chất truyền thống và hình ảnh cao đẹp của bộ đội Cụ Hồ trong thời kỳ mới.
Dịp này, Bộ Quốc phòng đã tặng bằng khen cho 84 tập thể và 119 cá nhân vì những thành tích và đóng góp xuất sắc trong 5 năm thực hiện cuộc vận động.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố và trao quyết định của Thủ tướng Chính phủ bổ nhiệm chức vụ Thứ trưởng Bộ Công an. Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ. Dự buổi lễ có các đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, đồng chí Hà Ban, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Đại tướng Tô Lâm đã trao quyết định của Thủ tướng bổ nhiệm chức vụ Thứ trưởng Bộ Công an đối với Trung tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương, Chánh Văn phòng Bộ Công an và Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương, Cục trưởng Cục Cảnh sát Kinh tế.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, đồng chí Đại tướng Tô Lâm khẳng định trong những năm qua, các đồng chí vừa được bổ nhiệm đã có nhiều cống hiến cho sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Được Đảng, Nhà nước, được Bộ Công an và nhân dân ghi nhận, đánh giá cao, xứng đáng là người lãnh đạo, chỉ huy của lực lượng công an nhân dân.
Cũng trong sáng nay, nhân kỷ niệm 74 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam, 14 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, Bộ Công.
Các thế hệ cán bộ lãnh đạo cao cấp của Bộ Công an và đoàn viên thanh niên ưu tú trong Công an Nhân dân.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự và chủ trì buổi gặp mặt tại Hà Nội.
Cùng dự có đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt tại điểm cầu thành phố Hồ Chí Minh.
Phát biểu ý kiến tại buổi gặp mặt, Đại tướng Tô Lâm đã chia sẻ kết quả thực hiện triển khai tổ chức hoạt động theo mô hình mới và khẳng định.
Sau một năm thực hiện, việc sắp xếp bộ máy cơ bản hoàn thành, bảo đảm đúng tiến độ và chất lượng.
Trước tình hình thế giới, khu vực ngày càng diễn biến phức tạp, để hoàn thành tốt nhiệm vụ trong thời gian tới.
Đại tướng Tô Lâm yêu cầu lực lượng công an tiếp tục quán triệt sâu sắc và thực hiện nghiêm các nghị quyết của Đảng.
Chính sách, pháp luật của nhà nước, các giải pháp trọng tâm đột phá đã được xác định tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 74.
Cũng trong buổi lễ gặp mặt, Đại tướng Tô Lâm đã đón nhận cuốn sách Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Với tình cảm của nhân dân trong nước và bạn bè quốc tế do báo Nhân dân tuyển chọn.
Sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân thành phố đã tổ chức hội thảo đào tạo nguồn nhân lực trình độ quốc tế giai đoạn
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy tham dự và chỉ đạo hội thảo.
Tại hội thảo, các cơ quan quản lý đã nêu lên nhu cầu về nguồn nhân lực trình độ quốc tế tại tp hcm.
Trong quá trình hội nhập cũng như thực hiện cuộc cách mạng công nghệ bốn.
Để làm được điều này, đại diện nhiều trường đại học trong nước và quốc tế đã chia sẻ những chương trình đang triển khai.
Kết quả đạt được cũng như những đề xuất để nâng cao hơn nữa chất lượng đào tạo nhân lực có trình độ quốc tế.
Đủ sức cạnh tranh với nhiều quốc gia trong khu vực.
Nhiều giải pháp đã được đưa ra, trong đó cốt lõi là vấn đề đào tạo ngoại ngữ từ cấp tiểu học đến đại học.
Có ngoại ngữ tốt, đội ngũ nhân lực mới có thể học tốt kiến thức cũng như tìm hiểu về văn hóa, tác phong làm việc quốc tế.
Trong thời gian tới, tp Hcm sẽ triển khai nhiều giải pháp khuyến khích các đơn vị đào tạo hợp tác cùng doanh nghiệp nước ngoài.
Để đào tạo nguồn nhân lực trình độ quốc tế, cung cấp cho thành phố và toàn quốc.
Sáng nay tại thành phố Vũng Tàu, Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam phối hợp.
Với Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Khoa học và Công nghệ, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tổ chức hội thảo khoa học sáng tạo khoa học công nghệ Việt Nam với sự nghiệp công nghiệp hóa hiện đại hóa đất nước.
Tại hội thảo, các đại biểu đã nghe báo cáo tổng kết giải thưởng sáng tạo khoa học công nghệ Việt Nam.
Và hội thi sáng tạo kỹ thuật toàn quốc.
Các đại biểu cũng tập trung thảo luận các nội dung khoa học công nghệ sáng tạo thời kỳ công nghiệp 4.
Nghiên cứu cải tiến xe thiết giáp bánh lốp BTR, ứng dụng giải pháp sáng tạo kỹ thuật trong lĩnh vực y tế.
Nhân dịp này, ban tổ chức đã trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho 8 cá nhân là chủ nhiệm, đồng chủ nhiệm công trình khoa học đạt giải nhất.
Giải thưởng sáng tạo khoa học công nghệ Việt Nam, ứng dụng thành công công trình đoạt giải vào sản xuất và đời sống.
Đem lại hiệu quả kinh tế xã hội cao.
Tổ chức Sở hữu trí tuệ thế giới trao giải WIPO cho hai công trình xuất sắc thuộc lĩnh vực cơ khí, tự động hóa và công nghệ sinh học.
Nhằm thực hiện thống nhất việc triển khai Nghị định 161 năm 2018 của Chính phủ về sửa đổi, bổ sung một số quy định về tuyển dụng công chức.
Viên chức, nâng ngạch công chức, thăng hạng viên chức và thực hiện chế độ hợp đồng trong cơ quan hành chính nhà nước, đơn vị sự nghiệp công lập.
Sáng nay, Bộ Nội vụ đã tổ chức hội nghị tập huấn toàn quốc về nghị định này.
Nghị định 161 năm 2018 đã kịp thời thể chế hóa một số giải pháp của Hội nghị Trung ương 6 khóa 12.
Đồng thời bảo đảm thực chất, công khai, minh bạch trong tuyển dụng công chức viên chức.
Một trong những điểm mới của nghị định này là đơn giản hóa quy trình thi tuyển và xét tuyển.
Quy định thống nhất thời gian tập sự 12 tháng đối với chức danh nghề nghiệp, yêu cầu trình độ đại học.
9 tháng đối với trình độ cao đẳng và 6 tháng đối với trung cấp.
Bên cạnh đó, việc phân cấp cho bộ ngành địa phương cũng được đẩy mạnh hơn.
Thông qua việc giao quyền quyết định hình thức tuyển dụng, danh mục vị trí việc làm.
Bổ nhiệm ngạch công chức cao cấp cho cán bộ ngành địa phương.
Tuy nhiên, việc triển khai nghị định thời gian qua vẫn còn thiếu thống nhất.
Nhiều đơn vị vẫn còn gặp khó khăn vướng mắc khi triển khai.
Để khắc phục tình trạng này, ngày 14 tháng 5, Bộ Nội vụ cũng đã ban hành thông tư 03 năm 2000.
Từ đó góp phần hoàn thiện quy trình tuyển dụng, nâng ngạch công khai.
Minh bạch và nâng cao chất lượng cán bộ công chức viên chức.
Tiếp theo chương trình.
Giải quyết dứt điểm các tồn tại vướng mắc liên quan tuyến cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi trước mùa mưa bão.
Hà Nội công khai hàng loạt cơ sở dạy lái xe chui.
Thưa quý vị, sáng nay Bộ Tư lệnh Quân khu 7 đã tổ chức hội nghị tổng kết thực hiện quyết định số 49 của Thủ tướng Chính phủ.
Về chế độ.
Chính sách đối với dân công hỏa tuyến tham gia kháng chiến chống Pháp, chống Mỹ, chiến tranh bảo vệ Tổ quốc và làm nhiệm vụ quốc tế.
Theo đó, trong vòng 4 năm qua đã có gần 34.000 dân công hỏa tuyến được nhận chế độ hỗ trợ từ chính sách này.
Trong kháng chiến chống Pháp, chống Mỹ, chiến tranh bảo vệ Tổ quốc và làm nhiệm vụ quốc tế.
Địa bàn quân khu 7 là nơi diễn ra nhiều trận đánh ác liệt, chịu nhiều tổn thất, trong đó có lực lượng dân quân hỏa tuyến.
việc thực hiện tốt quyết định bốn mươi chín của thủ tướng
Thủ tướng Chính phủ thể hiện sự tri ân, đem lại động lực tinh thần cho các đối tượng chính sách.
Trong gần 4 năm qua, quân khu 7 đã có gần 34.000 dân công hỏa tuyến nhận được trợ cấp theo quyết định 49.
Việc xét duyệt các đối tượng nhận trợ cấp theo quyết định 49 đều được các cấp thực hiện đúng quy trình chặt chẽ, công minh, khách quan, bảo đảm đúng đối tượng.
Tuy nhiên đến nay vẫn còn hơn 8.500 người vẫn chưa được hưởng chế độ trợ cấp do gặp một số khó khăn như nhiều hồ sơ thất lạc.
Đối tượng từ trần, việc xác minh, lập hồ sơ giải quyết chế độ ở một số địa phương chưa chặt chẽ, dẫn đến hồ sơ sai sót còn nhiều, chậm tiến độ.
Sáng nay, Diễn đàn Trẻ Em Quốc gia lần thứ 6 với chủ đề Trẻ Em với các vấn đề về trẻ em chính thức khai mạc.
Tham gia diễn đàn có 180 trẻ em đại diện của 42 tỉnh, thành phố và các đoàn đại diện đến từ làng trẻ em SOS, người khuyết tật và hội đồng trẻ em tại 4 tỉnh, thành phố.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Ủy ban Văn hóa, Giáo dục.
Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tổ chức và đồng hành cùng chương trình.
Tại diễn đàn này, các em sẽ được cung cấp thông tin về việc thực hiện các kiến nghị của các em tại diễn đàn trẻ em lần thứ 5 năm hai nghìn.
Thảo luận đưa ra các thông điệp kiến nghị về các nội dung phòng chống xâm hại trẻ em, phòng chống tai nạn thương tích trẻ em, an toàn trên môi trường mạng và các vấn đề khác mà các em quan tâm.
Sau diễn đàn, các khuyến nghị sẽ được gửi đến các cơ quan, các tổ chức xã hội.
Và các nhà hoạch định chính sách, những người làm việc vì trẻ em.
Đặc biệt, ngày 17 tháng 8 tới đây, các em sẽ được gặp gỡ đối thoại và trao các kiến nghị đến lãnh đạo nhà nước, quốc hội, bộ ngành và các tổ chức.
Diễn đàn là một phần quan trọng trong việc thực hiện quyền trẻ em với đúng thông điệp.
Trẻ em lên tiếng, trẻ em khởi xướng, trẻ em cùng hành động.
Sáng nay tại khu công nghiệp VSIP Bắc Ninh, công ty cổ phần thiết bị bưu điện trực thuộc Tập đoàn Bưu chính Viễn thông.
Đã tổ chức lễ khánh thành nhà máy sản xuất sợi thủy tinh dùng cho thông tin quang tại tổ hợp công nghiệp Công ty Cổ phần Thiết bị Bưu điện.
Việc xây dựng nhà máy sản xuất sợi thủy tinh dùng cho thông tin quang của công ty cổ phần thiết bị biêu điện.
Nhằm thực hiện chủ trương của chính phủ, của ngành về phát triển một số ngành công nghiệp công nghệ cao thuộc chương trình quốc gia phát triển công nghệ cao.
Đồng thời giúp tạo thêm cơ hội việc làm, đóng góp cho phát triển kinh tế địa phương, đáp ứng được yêu cầu định hướng phát triển trong giai đoạn mới.
Nhà máy sản xuất sợi quang được xây dựng trên diện tích hơn 5.000 m2, tổng mức đầu tư trên 287 tỷ Việt Nam đồng.
Đây là nhà máy sản xuất sợi thủy tinh dùng cho thông tin quang đầu tiên của Việt Nam nói riêng và khu vực Đông Nam Á nói chung.
Dự kiến, nhà máy sẽ dành 40% sản lượng sợi quang để phục vụ nhu cầu của doanh nghiệp mình, 50% cung cấp cho các doanh nghiệp sản xuất cáp của Việt Nam và 10% phục vụ xuất khẩu.
Trí tuệ nhân tạo AI được xem là một trong những công nghệ cốt lõi của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Nhiều quốc gia trên thế giới hiện đã bắt đầu xây dựng chiến lược phát triển riêng cho AI, lấy công nghệ này làm cốt lõi cho sự tăng tốc của nền kinh tế.
Việt Nam được nhận định cũng không đứng ngoài hướng phát triển này.
Ngày hội là một trong những sự kiện về trí tuệ nhân tạo lớn nhất tại Việt Nam trong năm 2019. AI for VN Summit 2019 kết nối những người Việt làm trí tuệ nhân tạo, khơi gợi tình yêu đối với khoa học, đặc biệt là về trí tuệ nhân tạo, từ đó tập trung đào tạo nguồn nhân lực về trí tuệ nhân tạo.
Các diễn giả hàng đầu trong và ngoài nước đến từ các khối doanh nghiệp, khối công nghệ, khối start-up, khối hàn lâm đã cùng thảo luận và đề ra giải pháp toàn diện cho phát triển ngành AI.
Chúng tôi làm việc và ký những cái biên bản hợp tác rất chặt.
Chẽ ví dụ với VNPT, với EVN rồi các tập đoàn khác nữa, để làm sao mà trước hết là chúng ta gắn kết những bài toán thực tế để sinh viên trong quá trình học cũng như là nghiên cứu để gắn kết để giải quyết những bài toán thực tế, nguồn lực từ doanh nghiệp hỗ trợ cho sinh viên về thực tập, điều kiện thực tập cũng như là hỗ trợ học bổng, còn cũng xây dựng những cái phòng thí nghiệm chung.
Chúng tôi hy vọng là những cái ví dụ về hợp tác này sẽ được phát triển tiếp tục được công ty khác ủng hộ.
Ngày hội hướng tới kết nối các thành phần bên trong hệ sinh thái dữ liệu từ các viện nghiên cứu, trường đại học, tập đoàn công nghệ, doanh nghiệp, từ đó liên kết các bên phát triển, nghiên cứu, triển khai và ứng dụng công nghệ AI, thúc đẩy công nghệ phát triển ở các lĩnh vực trọng điểm có thế mạnh ở Việt Nam.
Chúng ta phải tạo được một cái văn hóa kết nối, chia sẻ giữa các doanh nghiệp, giữa các viện nghiên cứu, giữa các trường đại học, và cái ngày hội trí tuệ nhân tạo hôm nay thể hiện ra một cái bước đầu khi chúng ta đã kết nối được các nhóm đó với nhau và tự các viện.
Trường, các cộng đồng làm trí tuệ nhân tạo, các doanh nghiệp đã cùng nhau xây dựng nên chương trình này, xây dựng nội dung của chương trình này và cùng nhau hướng đến bàn luận những cái định hướng phát triển của trí tuệ nhân tạo ở Việt Nam trong tương lai.
Chương trình Ngày hội trí tuệ nhân tạo được kỳ vọng sẽ trở thành một trong những nền tảng, động lực thúc đẩy sự lan tỏa và phát triển các tài năng, tinh hoa AI tại Việt Nam thông qua kết nối các thành phần từ viện nghiên cứu, trường đại học, doanh nghiệp, tập đoàn công nghệ start-up cho đến cộng đồng AI.
Theo thống kê thiệt hại, các đoạn tuyết vuốt nối nút giao tại thị trấn Hà Lam với quốc lộ 14E và vuốt nối nút giao Tam Kỳ với quốc lộ 40B chưa triển khai thi công theo hồ sơ thiết kế đã được phê duyệt.
Mặt khác, tại hạ lưu cầu L.
RB 06 và mố A2 cầu Kỳ Lam, thị xã Điện Bàn chưa được gia cố dẫn làm một số hộ dân lo lắng.
Hiện có 16 đường địa phương qua tỉnh Quảng Nam vẫn chưa được hoàn trả, còn khoảng 50 đoạn đường ngang, đường gom đang triển khai dở dang hoặc chưa triển khai.
Cống chu dân sinh bị ngập úng và còn khoảng 6 km hàng rào bảo vệ trên tuyến đường cao tốc đoạn qua Quảng Nam chưa lắp đặt.
Ngoài ra vẫn còn 7 hộ dân ở huyện Phú Ninh chưa được tiền bồi thường do thi công rung nứt nhà và bồi lấp đất canh tác.
Nhiều vị trí bồi lấp đất ruộng ảnh hưởng đất sản xuất của nhân dân chưa được giải quyết.
Tại cuộc họp này, Bộ Giao thông Vận tải đề nghị đến 30 tháng 8, phía VEC và tỉnh Quảng Nam phải tìm hướng giải quyết các tồn tại vướng mắc trước mùa mưa năm 2000.
Năm 2017, một con tàu đắm cùng nhiều cổ vật đã được phát hiện tại vùng biển cảng Dung Quất.
Đến đầu năm 2019, con tàu này được Bảo tàng Lịch sử Quốc gia tiến hành khai quật.
Thế nhưng sau khi tốn kinh phí 48 tỷ đồng cho hoạt động này.
Với kết quả thu được hơn 10.000 hiện vật, thì đến nay số cổ vật phần lớn là những mảnh vỡ vẫn đang nằm phơi mưa nắng ở cảng biển.
Phía bên trong cầu cảng của công ty Hào Hưng, hai container chứa gần 10.000 hiện vật toàn bộ cổ vật để cách vị trí khai quật tàu cổ khoảng 50 mét, được khóa niêm phong cẩn trọng.
Sau khi khai quật tất cả cổ vật, ngành chức năng đưa về Bảo tàng tỉnh Quảng Ngãi để bảo quản phân loại theo đúng luật di sản.
Tuy nhiên, phía công ty Hào Hưng không hợp tác, không cho đưa cổ vật ra khu vực khai quật.
Vì lý do đơn vị chủ trì khai quật chưa thanh toán hết tiền thuê máy móc cho đơn vị tham gia.
Trước sự bất hợp tác này, hơn 10.000 hiện vật cổ vật tiếp tục chứa trong container phơi nắng ngoài cảng biển.
Trước đó, tháng 8 năm 2017, trong quá trình thi công cảng, công ty Hào Hưng phát hiện con tàu đắm chứa nhiều cổ vật nên báo cáo cơ quan chức năng.
Sau đó, cơ quan chức năng tiến hành khảo sát khai quật con tàu với kinh phí 48,4 tỷ đồng.
Thưa quý vị, nhằm nâng cao công tác quản lý.
Đặc biệt là công tác quản lý giáo viên dạy thực hành lái xe.
Cũng là để bảo vệ quyền lợi cho các cơ sở đào tạo được cấp phép.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản đề nghị các cơ quan chức năng phối hợp xử lý các cơ sở đào tạo lái xe không đúng giấy phép.
Qua rà soát, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã phát hiện 7 cơ sở dạy lái xe không thuộc thẩm quyền quản lý.
Gây ảnh hưởng đến các cơ sở đào tạo được cấp phép.
Bên cạnh việc xử lý các cơ sở không được cấp giấy phép, Sở yêu cầu thanh tra phối hợp với công an phường xử lý nghiêm những xe tập lái dạy thực hành không đúng địa điểm đã đăng ký. 7.
Cơ sở này gồm địa điểm tập lái xe Hồng Anh, số 785 Nguyễn Khoái, quận Hoàng Mai.
Địa điểm tập lái xe Nguyễn Xiển, số 312 Nguyễn Xiển, quận Hoàng Mai.
Địa điểm tập lái xe số 9, số 79 Võ Chí Công, quận Tây Hồ.
Địa điểm tập lái xe số 9, khu đô thị Nam Trung Yên, quận Cầu Giấy.
Sân tập lái Nhật Tân, địa chỉ ngõ 464 Âu Cơ, quận Tây Hồ.
Địa điểm tập lái xe đường Đỗ Đức Dục, quận Nam Từ Liêm.
Địa điểm lái xe tại cột phát sóng VOV đường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm.
Giáo viên dạy thực hành lái xe trên cả nước phải có chứng chỉ ngoại ngữ loại A1 trở lên mới được tiếp tục công việc.
Thời hạn giấy khám sức khỏe quá ngắn dẫn đến việc chưa kịp học đã phải khám sức khỏe lại lần nữa.
Đây chỉ là hai trong những nội dung mà Tổng cục Đường.
Bộ Việt Nam quy định đối với các trung tâm sát hạch lái xe.
Nhiều ý kiến cho rằng những quy định như vậy thực sự bất hợp lý, gây ra phản ứng dư luận, ghi nhận của truyền hình Nhân dân.
Chưa thực sự hợp lý và cần phải nghiên cứu lại.
Đó là suy nghĩ của nhiều giáo viên dạy lái xe trong việc phải có chứng chỉ tiếng Anh.
Đa số các giáo viên dạy lái xe đều cho rằng chưa bao giờ đào tạo cho người nước ngoài.
Và nếu có học viên là người nước ngoài thì theo quy định họ phải biết tiếng Việt.
Mới được đào tạo và sát hạch lái xe. Mình thấy nó là bất hợp lý, rất là bất hợp lý, bất cập với anh em và cái thực ra mình dạy học viên là người Việt Nam mình cần chứng chỉ ngoại ngữ để làm gì đâu. Đấy. Còn thì.
Còn đây là khu vực để hồ sơ lái xe của một trung tâm đào tạo và sát hạch lái xe.
Phần lớn các học viên theo học giấy phép lái xe hạng C trở lên đều phải khám sức khỏe nhiều lần.
Vì các học viên từ lúc nộp hồ sơ đến lúc sát hạch là hơn 6 tháng.
Trong khi hạn giấy khám sức khỏe tối đa là 6 tháng.
Cũng kiến nghị với các cơ quan chức năng, Bộ Giao thông Vận tải, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Xem xét điều chỉnh thông tư làm thế nào đó để theo cái hướng thuận lợi cho học viên.
Và nó phù hợp với thực tiễn là học viên có thể.

Thì phải giấy cam kết, tự cam kết sức khỏe của mình.
Và trung tâm phải chịu trách nhiệm có những nhân viên y tế.
Có những nhân viên đủ cái hiểu biết về sức khỏe.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam quy định, phải có chứng chỉ ngoại ngữ.
Đối với giáo viên dạy lái xe là điều bắt buộc.
Điều này là áp dụng theo thông tư liên tịch giữa Bộ Giao thông Vận tải.
Và Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Còn những bất hợp lý về giấy khám sức khỏe lái xe thời gian tới.
Tổng cục Đường bộ sẽ đề xuất với Bộ Y tế.
Kéo dài thời hạn.
Giấy khám sức khỏe lên một năm.
Các lái xe đều cho rằng nếu bắt buộc phải có chứng chỉ ngoại ngữ.
Thì việc họ mua bằng cấp chứng chỉ sẽ xảy ra.
Bởi vì họ cũng đã lớn tuổi và việc đi học ngoại ngữ là rất khó khăn.
Rõ ràng điều mà những giáo viên này cần tập trung.
Là kiến thức giao thông, kỹ năng lái xe.
Thay vì đi tìm mua chứng chỉ ngoại ngữ.
Hay giấy khám sức khỏe.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình.
Thời sự 18 h 30 ngày hôm nay.
Thân ái chào tạm biệt.